Do ảnh hưởng của bão số 12, nhiều tuyến kè biển trên địa bàn tỉnh Phú Yên bị xói lở, sụt lún nghiêm trọng, gây mất an toàn các khu dân cư và hạ tầng cơ sở bên trong.
Trong khi chờ Trung ương hỗ trợ thì tỉnh Phú Yên đã và đang tích cực huy động nhân lực để khắc phục tạm thời.
Tại thị xã Sông Cầu, sóng biển làm hai tuyến kè bị sụt lún là kè khu A và kè khu vực xã Xuân Hải.
Với chiều dài là hơn 100 mét, nhiều vị trí sóng đánh vỡ toàn bộ mái kè, xuất hiện nhiều hàm ếch.
Kè biển Long Thủy, xã An Phú, huyện Tuy An bị triều cường đánh bổ làm sụt lún hai bên mặt trong.
Trong khi đó, kè xóm Rớ giai đoạn 2 tại thành phố Tuy Hòa, triều cường kết hợp với sóng lớn đã cuốn trôi toàn bộ cát phía bờ bắc với chiều dài gần 1 km.
Để khắc phục tình trạng khẩn cấp, các công trình kè đang bị xói lở, bảo vệ hàng nghìn hộ dân ven biển, tỉnh Phú Yên đã huy động lực lượng tại chỗ.
Dùng đá hộc, bao cát gia cố tạm thời, đồng thời kiến nghị chính phủ hỗ trợ, trong đó tiếp tục xây dựng kè biển Xóm Rớ giai đoạn 3 với chiều dài khoảng 1 km.
Bằng hình thức kè kết hợp mỏ hàn để bảo vệ tính mạng tài sản của hơn 180 hộ dân và hạ tầng cơ sở bên trong.